Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã xét xử và tuyên phạt 12 tháng tù đối với bị cáo Lê Kim Luân.
Sinh năm 1994, trú khu phố Phú Trường, thị trấn Phú Long, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Đây là đối tượng có hành vi chống đối và tấn công lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Vụ án được xét xử theo thủ tục rút gọn.
Theo hồ sơ vụ án, trong thời gian thành phố Phan Thiết thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch Covid 19.
Lê Kim Luân đi chốt kiểm soát dịch Covid 19. Khi có hiệu lệnh dừng xe kiểm tra giấy tờ.
đã không chấp hành hiệu lệnh, còn điều khiển xe tông thẳng vào lực lượng chức năng.
Và dùng nón bảo hiểm tấn công, đánh vào đầu và mặt gây thương tích cho một cán bộ công an.
Do đó cần phải xử lý hình sự để răng đe giáo dục và phòng ngừa tội phạm chung.
Đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang.
vừa bắt giữ ba đối tượng nhập cảnh trái phép tại khu vực cột móc hai trăm sáu mươi mười một
Thuộc ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, cách đường biên giới về phía Việt Nam khoảng 20 m.
Là Nguyễn Văn Ổi 38 tuổi, Nguyễn Thị Huỳnh Lợi 41 tuổi và Nguyễn Tấn Đạt 13 tuổi.
Cùng ngụ tại xã Vĩnh Hội Đông, nhập cảnh từ Campuchia về Việt Nam.
Hiện đồn biên phòng này đã lập biên bản xứ phạt vi phạm hành chính.
Đồng thời giao các đối tượng cho ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Mười người ở phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa bị cơ quan chức năng đề nghị xứ phạt hành chính.
Số tiền 150 triệu đồng về hành vi tụ tập ăn nhậu trong thời gian giãn cách xã hội.
Nhóm người này ăn nhậu tại nhà ông Hà Quốc Khởi ở khóm 12 phường Láng Tròn.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản vi phạm và mời các đối tượng về trụ sở công an phường làm việc.
Do không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người nơi công cộng.
Trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Sáng nay tại chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 ở thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Lực lượng công an kiểm tra điều kiện qua chốt đối với xe ô tô tải luồng xanh biển kiểm soát 66C1.
Khi phát hiện trên xe chở 654 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Qua làm việc, lái xe Khúc Văn Thanh khai nhận số thuốc lá trên chở thuê từ thành phố Hồng Ngự đến Bình Dương.
Khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 đã bàn giao đối tượng và tang vật cho công an thành phố Cao Lãnh để xử lý theo quy định.